các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Những người này mắc covid 19 thì bệnh nền nhanh chóng diễn tiến xấu.
Không được đưa vào viện kịp thời cho nên dẫn tới tử vong.
Hiện nay Đồng Nai cho phép người mắc COVID-19 theo dõi tại nhà.
Tuy nhiên, ngành y tế khuyến cáo với người lớn tuổi có bệnh nền khi mắc bệnh.
Cần lập tức đưa đến cơ sở y tế để được chăm sóc điều trị.
Sở Y tế Đồng Nai kiến nghị cần đẩy mạnh một số hoạt động của trạm y tế lưu động.
Củng cố các đội điều trị phản ứng nhanh.
Đồng thời tăng nhân lực cho tầng 2, tầng 3 của tháp điều trị.
Đảm bảo tất cả người dân trong độ tuổi đều được tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Vào ngày hôm qua, ngày 13 tháng 12, Hà Nội dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới với 1.000 ca.
Một phần ba trong số này là ca trong cộng đồng.
Theo đó, để sẵn sàng cho mọi tình huống, đối với những trường hợp F0 nhẹ.
không có triệu chứng những gia đình không đủ điều kiện
Những gia đình không đủ điều kiện cách ly tại nhà, F sẽ được điều trị tại các trạm y tế lưu động.
Dự kiến Hà Nội sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động thu dung và điều trị F0 nhẹ không triệu chứng.
Ngoài ra, Hà Nội cũng vừa ban hành hướng dẫn phân tầng điều trị COVID-19 lần thứ tư.
Cụ thể, tầng thứ hai dành cho trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, mức độ trung bình với nguy cơ cao.
Về tầng thứ ba điều trị bệnh nhân nặng nguy kịch có Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đang chuyển đổi công năng thành trung tâm hồi sức covid mười chín.
Bộ Y tế vừa cho phép Hà Nội xác định F khi có kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Thay vì xét nghiệm PCR mang giá trị khẳng định.
Theo Bộ Y tế, để thích ứng với tình hình mới và đảm bảo an toàn, linh hoạt, phù hợp với điều kiện và nguồn lực của địa phương.
Sở Y tế căn cứ cấp độ dịch, khả năng đáp ứng và hướng dẫn của bộ nhằm xác định ca bệnh.
Liên quan tới thông tin về ba du khách từ tp hcm.
Đến Hồng Kông nhiễm COVID-19, Sở Y tế tp Hcm cho biết đơn vị này đã làm việc với cơ quan chức năng tại Hồng Kông.
Và được biết kết quả xét nghiệm 3 hành khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến Hồng Kông dương tính với chủng Delta.
Chứ không phải biến thể Omicron như thông tin trước đó.
Sở Y tế tp Hcm thông tin thêm, cơ quan chức năng Hồng Kông đã giải mã trình tự gen của ba du khách bay từ tp Hcm.
Sau khi giải mã ba du khách mắc biến chủng Delta.
Liên quan đến biến thể Omicron.
Hiện nay các bộ phận chức năng đã có sự kiểm tra sát sao cũng như là giám sát chặt chẽ đặc biệt.
Đối với đối tượng người nước ngoài nhập cảnh bằng đường hàng không và hàng hải.
Sở Y tế tp Hcm khẳng định tính tới hiện tại, biến thể Omicron chưa xuất hiện tại tp Hcm.
Thưa quý vị, sau nửa năm nghỉ đến trường và học trực tuyến vì dịch Covid-19.
Vào ngày hôm qua, ngày 13 tháng 12, học sinh lớp 9 và lớp 12 ở thành phố Hồ Chí Minh đã đi học trực tiếp.
Lãnh đạo Sở Y tế và Sở Giáo.
Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã dẫn đầu đoàn kiểm tra đến các trường.
Để thị sát tình hình đi học ngày đầu tiên của học sinh.
Kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch của các nhà trường.
Học sinh vào trường đều được kiểm tra nhiệt độ, khai báo y tế.
Và các trường cơ bản thực hiện đầy đủ yêu cầu về phòng dịch.
Tuy nhiên, dưới góc độ chuyên môn, Sở Y tế đã có thêm một số khuyến cáo đối với các trường.
Bước đầu Sở Y tế thấy đánh giá là các trường đều có sự chuẩn bị khá tốt.
Thực hiện các cái đã được tập huấn các cái bước chuẩn bị, nhất là các cái kiểm tra các em khi vào trường.
Tuy nhiên thì đoàn cũng thấy là khoảng cách ngồi giữa các em gần quá.
Do đoàn góp ý là sau tiết học đầu tiên là phải tách lớp ra ngay.
5K là phải bắt buộc, nhưng mà trong 5K này thì trong cái khi mà các em đi học này.
Thì hai cái cần tuân thủ nghiêm đó là mang khẩu trang và khoảng cách.
Do đó đoàn yêu cầu trường nên.
Bố trí lớp lại cho phù hợp.
Mặc dù tỷ lệ phụ huynh của học sinh lớp 9, 12 thành phố đều đồng thuận cho học sinh đi học rất cao.
Đạt trên 80%, nhưng không phải tất cả các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trên địa bàn tp hcm đều tổ chức chạy trực tiếp trong hôm nay.
Như trường hợp các trường ở huyện Củ Chi lùi thời gian cho học sinh lớp 9 và lớp 12 đến trường xuống ngày 20 tháng 12.
Chậm một tuần so với lịch chung của thành phố vì đa số phụ huynh trên địa bàn huyện chưa muốn cho con đến trường trở lại.
Tại buổi thị sát, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Ngành giáo dục đã chuẩn bị rất kỹ cho học sinh lớp 9, lớp 12 tới trường, nhưng không phải tất cả học sinh hai khối này đều đi học.
Do cái đánh giá mức độ an toàn ở từng khu vực cũng như là được Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Rà soát đánh giá lại cái phương án, cái kế hoạch của nhà trường.
Tại vì chúng ta đang tổ chức cho các cái trường thích ứng với lại cái việc.
Xử lý các cái tình huống, cho nên là trong 2 tuần lễ này thì không có đặt nặng vấn đề là triển khai học tập các cái nội dung kiến thức.
Mà làm cho cái việc mà đi học lại nó trở thành một cái nề nếp để phụ huynh an tâm và học trò đến trường thực sự là an toàn.
Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã soạn kịch bản với các tình huống khi bùng phát dịch vào trường.
Nhưng trong thời gian sắp tới, ngành giáo dục phải chủ động.
Thầy cô dạy trên lớp quan sát và xử lý các tình huống, không gây hoang mang nếu có những ca nghi nhiễm.
Khi có ca nhiễm cần thực hiện theo quy định của ngành y tế và lớp có ca nghi nhiễm sẽ chuyển sang dạy và học trên internet.
Còn đối với khối tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản hướng dẫn tổ chức dạy học.
Đánh giá học sinh tiểu học thực hiện chương trình giáo dục phổ thông ứng phó với dịch COVID-19.
Theo đó, bài kiểm tra định kỳ cuối học kỳ 1 và cuối năm học đối với học sinh lớp 1 và lớp 2 được tổ chức bằng hình thức trực tiếp.
Trong trường hợp bất khả kháng.
Tại thời điểm kiểm tra định kỳ, học sinh không thể đến trường để làm bài kiểm tra bằng hình thức trực tiếp.
Nhà trường báo cáo phương án điều kiện tổ chức cho học sinh làm bài kiểm tra định kỳ bằng hình thức trực tuyến.
Về phòng giáo dục và đào tạo để được kiểm tra các điều kiện đảm bảo theo quy định trước khi thực hiện.
Đối với học sinh lớp 3, lớp 4 và lớp 5, bài kiểm tra định kỳ cuối học kỳ 1 và cuối năm học.
Được tổ chức linh hoạt bằng các hình thức trực tiếp, trực tuyến khi đáp ứng đầy đủ các điều kiện theo quy định.
Phù hợp diễn biến của dịch COVID-19 tại địa phương vào thời điểm tổ chức đánh giá. Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức đáng chú ý.
Sau 3 ngày xét xử và nghị án vào chiều ngày 13 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt cựu chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và hai đồng phạm trong vụ mua chế phẩm Redoxi 3C.
Của Cộng hòa Liên bang Đức.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị tuyên phạt 8 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, đồng thời phải bồi thường 25 tỷ đồng cho công ty thoát nước Hà Nội.
Hai đồng phạm với bị cáo Trung trong vụ án này là Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty Arctic.
Bị tòa tuyên phạt 4 năm 6 tháng tù và Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty thoát nước Hà Nội.
Bốn năm tù về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Riêng bị cáo Nguyễn Đức Trung cùng với hình phạt 5 năm tù trước đó, tổng hợp hình phạt chung.
Đối với bị cáo Trung là 13 năm tù.
Tuyên buộc ba bị cáo liên đới bồi thường hơn 36 tỷ đồng cho công ty thoát nước Hà Nội.
Trong đó bị cáo Trung bồi thường 25 tỷ đồng, bị cáo Hùng bồi thường 4 tỷ đồng.
Và bị cáo Giang bồi thường hơn 7 tỷ đồng.
Vì cả tin vào chiêu trò chạy án, lại có thêm nạn nhân tại Bạc Liêu vừa bị lừa mất số tiền lớn.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Huy Toàn, chú tại xã An Trạch A.
Huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu mình có khả năng lo lót chạy án cho người đang bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trần Huy Toàn yêu cầu gia đình người này đưa tiền để Toàn lo thủ tục.
Với thủ đoạn này, từ cuối tháng 5 năm 2020, Trần Huy Toàn đã nhiều lần nhận tiền của nạn nhân.
Với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Vào ngày mười tháng 12, nạn nhân đã đến cơ quan công an để tố giác.
Hành vi lừa đảo của Trần Huy Toàn và vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa xảy ra hai trường hợp tử vong nghi do ngộ độc rượu.
Trường hợp thứ nhất tử vong vào ngày 7 tháng 12 là một người đàn ông sinh năm 1977 ở khu 9 phường Bình Hàn.
Trước đó, người này đi ăn và uống rượu tại nhà người thân tại phường Nhị Châu.
Sau khi có dấu hiệu bất thường, nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện 7.
Sau đó chuyển lên bệnh viện Bạch Mai nhưng không qua khỏi.
Người nhà cho biết kết luận của Bệnh viện Bạch Mai xác nhận bệnh nhân bị ngộ độc methanol.
Trường hợp thứ hai tử vong nghi do ngộ độc rượu là một người đàn ông sinh năm 1989 tại khu 1, phường Nguyễn Trãi.
Mẹ của nạn nhân cho biết anh đã đi ăn và uống rượu cùng bạn bè tại Gia Lộc.
Đáng chú ý là cả hai trường hợp tử vong đều uống loại rượu được mua tại cùng một địa chỉ.
Các gia đình có người tử vong nghi do ngộ độc rượu đề nghị các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tránh để xảy ra những trường hợp đau lòng tương tự.